Hội nghị triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các phó thủ tướng Chính phủ.
Hội nghị đã tập trung bàn về cách làm, phương pháp chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Làm sao tạo được chuyển biến rõ nét, hiệu quả trong thực hiện những nhiệm vụ giải pháp đề ra cho năm.
Năm 2020 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng với nhiều sự kiện lớn.
Chính phủ xác định nông nghiệp, nông dân, nông thôn là thế mạnh, lợi thế hướng tới mục tiêu đến năm 2030.
Việt Nam đứng trong 15 quốc gia có nền nông nghiệp phát triển.
Chế biến nông sản trong nhóm 10 nước hàng đầu thế giới.
Coi công nghiệp là trụ cột của nền kinh tế, chính phủ đã ban hành các chiến lược phát triển.
Chính sách khuyến khích, giải pháp tháo gỡ rào cản cho doanh nghiệp, qua đó tạo động lực mới.
Thu hút các doanh nghiệp tư nhân lớn đầu tư, tạo sản phẩm công nghệ và giá trị cao.
Nhất là trong ngành chế biến chế tạo. Tại hội nghị, các.
Trưởng ngành đã phân tích những điểm nghẽn trong năm 2019 và đề ra phương hướng nhiệm vụ trong năm 2020. Báo cáo Thủ tướng, các Phó Thủ tướng là năm nay.
Đặt ra một cái chỉ tiêu tổng quan cho ngành khá cao, tăng trưởng GDP là 2,91 cho đến 3%. Thứ hai, xuất khẩu là nông sản là 41,5 cho đến 42. Thứ ba nữa là chỉ tiêu hệ số che phủ 42 và cái chỉ tiêu về xây dựng nông thôn mới là 59%. Với cái tinh thần này thì chúng tôi xác định là bộ ngành sẽ quyết tâm phấn đấu ở mức cao nhất, tức là không có cái ngưỡng từ 2,9 đến 3 nữa, phấn đấu.
Thí dụ tăng trưởng 5A chẳng hạn. Thế rồi là xuất khẩu nông sản là phấn đấu cũng phải đặt ra cái áp lực cho mình là 42 trở lên.
Thế rồi là nông thôn mới chẳng hạn cũng là phải 5 9 trở lên.
Để từ đó xây dựng biện pháp sau khi Chính phủ ban hành nghị quyết.
Thì chúng tôi cũng sẽ ban hành cái kế hoạch cũng như kịch bản ứng phó và kế hoạch tổ chức thực hiện.
Với mức phấn đấu làm sao ở cái mức cao nhất trong các chỉ tiêu đã giao.
Bộ Công Thương cũng xác định.
Xác nhận và khẳng định trọng tâm 2020 sẽ tiếp tục thực hiện các cái hoạt động cải cách.
Theo một cái tinh thần kiên quyết, toàn diện và có cái hệ thống.
Và trong cái chúng tôi là một trong những bộ cũng đã báo cáo với Chính phủ.
Để phê chuẩn cái nghị định mới để tiếp tục cắt giảm các điều kiện đầu tư kinh doanh giai đoạn 2.
Với 202 cái điều kiện và hàng loạt các cái nội dung khác liên quan cái thủ tục hành chính.
Về đưa lên cái cổng dịch vụ công của quốc gia cũng như tiếp tục xây dựng chính phủ điện tử.
Và sẽ là những cái nội dung ưu tiên của ngành Công thương.
Trong năm 2020 và cái việc tập trung rà soát, tháo gỡ các khó khăn cho cộng đồng doanh nghiệp.
Tháo gỡ những cái nút thắt về pháp lý và thể chế cũng sẽ được Bộ Công Thương tập trung quyết liệt.
Để đảm bảo những yêu cầu phát triển, đặc biệt là như Thủ tướng đã yêu cầu.
Không được để thiếu điện trong năm 2020, nhất là khi điều kiện thời tiết đang cực đoan.
Và thủy văn hiện nay cho thấy là lượng nước về các hồ là thậm chí là thiếu tới 40%.
So với lại các cái thời kỳ cùng kỳ của năm trước.
Đối với những vấn đề lớn về điều hành 2020 thì chúng tôi khẳng định.
Với những cái kinh nghiệm, bài học cũng như cái lực mà chúng ta đã có đến hiện nay.
Thì chúng ta hoàn toàn có quyền để tự tin để có thể đạt được những cái kết quả.
Về các cái mục tiêu mà như Quốc hội, Chính phủ đề ra.
Nhưng chúng tôi cũng rất mong Chính phủ và Thủ tướng sẽ chỉ đạo các bộ ngành.
Cũng như các địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với ngành ngân hàng.
Để kiểm soát chặt chẽ để đạt được cái mục tiêu lạm phát.
Cũng như là giữ được ổn định thị trường ngoại tệ và tỷ giá.
Và chúng tôi cũng rất mong là phối hợp với các hiệp hội ngành hàng và các địa phương.
Để tiếp tục đẩy mạnh những cái nỗ lực tiếp cận vốn và tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp.
Trong cái tiếp cận vốn để thúc đẩy cái phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Cũng như là phục vụ cho cái phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại hội nghị, các trưởng ngành và các địa phương cũng đưa ra kiến nghị.
Đề nghị chính phủ và các bộ ngành địa phương phối kết hợp chặt chẽ hơn.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ trong năm 2020.